Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã tổ chức hội nghị ký chương trình phối hợp với Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam.
Nhằm nâng cao hiệu quả trong công tác phòng ngừa đấu tranh và xử lý các hành vi vi phạm.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh xe máy tại Việt Nam.
Các nhà sản xuất xe máy trong nước nhận định tình hình gian lận thương mại.
Vi phạm quyền sở hữu trí tuệ trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh xe máy tại Việt Nam diễn biến phức tạp.
Số vụ việc xử lý vi phạm đối với lĩnh vực xe máy hàng năm tăng lên đến 120.
Các đối tượng làm giả từ các phụ tùng nhỏ lẻ cho tới lắp ráp nguyên một chiếc xe giả.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia và Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam.
đã ký kết ban hành chương trình phối hợp về chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh xe máy, nhằm tăng cường hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh đối với các hành vi này.
Nội dung ký kết được hy vọng là tiền đề, cơ sở pháp lý để các cơ quan chức năng.
Có thể xử lý các hành vi gian lận thương mại trong thị trường xe máy trong nước.